Trong khi đó, Nga cũng bắt đầu khởi động tiêm chủng hàng loạt vaccine Sputnik V do công ty trong nước sản xuất.
Từ ngày 5 tháng 12, các trung tâm tiêm chủng khắp thủ đô Moscow đã bắt đầu phân phối Sputnik V cho các nhóm ưu tiên.
Gồm giáo viên, nhân viên y tế, có trên 5.000 người đã đăng ký tiêm chủng trong 5 giờ đầu tiên.
Tiêm chủng cho người dân đã bắt đầu tại 70 điểm ở Moscow ngày hôm nay.
Chúng tôi làm việc từ 8 giờ sáng đến 8 giờ tối, 7 ngày mỗi tuần.
Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ra lệnh tiêm chủng quy mô lớn trên cả nước bắt đầu từ tuần này.
Nga đã trở thành nước đầu tiên thông qua vaccine ngừa COVID-19 do mình sản xuất từ hồi tháng 8.
Giới chức Nga cho biết có đủ liều vaccine cho trên 2 triệu trong tổng số 145 triệu người Nga.
Còn tại Mỹ, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA dự kiến cấp phép sử dụng khẩn cấp cho vaccine của Pfizer-BioNTech ngay trong tuần này.
Theo truyền thông Mỹ, Tổng thống Donald Trump đã ký sắc lệnh hành pháp trong ngày 8 tháng 12 theo giờ Mỹ.
Nhằm đảm bảo tất cả người dân Mỹ được tiêm vaccine ngừa COVID-19 trước khi chính phủ Mỹ bắt đầu hỗ trợ các quốc gia khác.
Tổng thống đắc cử Mỹ Joe Biden cũng cam kết chính quyền của ông sẽ tiến hành tiêm chủng ít nhất 100 triệu liều vaccine trong 100 ngày đầu tiên sau khi ông nhậm chức.
Mỹ sẽ ưu tiên tiêm vaccine phòng COVID-19 cho các giáo viên sớm nhất có thể.
Sau các đối tượng ưu tiên hàng đầu là nhân viên y tế và những người làm việc trong các cơ sở chăm sóc sức khỏe, nhà dưỡng lão. It's not a political statement, it's a patriotic act. It won't be the end.
Tại châu Âu.
Cơ quan Y tế châu Âu sẽ chốt quyết định về vaccine của Pfizer-BioNTech vào ngày 29 tháng 12.
Tới nay, một số quốc gia đã tiến hành đàm phán mua vaccine của Pfizer-BioNTech như Brazil, Canada, Indonesia.
Trong năm nay, chính phủ Indonesia chi gần 45 triệu đô la Mỹ để mua 3 triệu liều vaccine của công ty công nghệ sinh học Sinovac. Declining very sharply aggregate demand. Bank Indonesia supported by lowering interest rate, lowering
Và 100.000 liều vaccine của công ty Casino đều là của Trung Quốc.
Với nhiều người trên thế giới.
Tin tức về tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Được coi như một tia sáng hy vọng khi một năm đen tối sắp kết thúc.
Trong ngày đầu tiên, Anh triển khai chương trình tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 của Pfizer-BioNTech.
Nước này đã ghi nhận hai trường hợp có phản ứng dị ứng.
Ngay thông tin có hai trường hợp bị dị ứng với vaccine COVID-19.
Cơ quan quản lý dược phẩm và các sản phẩm y tế của Anh ngay lập tức khuyến nghị những người có tiền sử dị ứng.
Không nên tiêm vaccine ngừa COVID-19 ở thời điểm hiện nay.
Cơ quan này khuyến cáo những người tiêm vaccine khi có biểu hiện bất.
Thường nên đến cơ sở y tế gần nhất để kiểm tra ngay lập tức.
Trước những ý kiến lo ngại về hiệu quả của các loại vaccine đang được các hãng dược phẩm gấp rút nghiên cứu và bào chế.
Giám đốc điều hành tập đoàn dược phẩm Pfizer của Mỹ, ông Albert Bourla khẳng định.
Hãng không cắt bỏ một quy trình nào trong tiến trình thử nghiệm vaccine ngừa COVID-19.
Vaccine của Pfizer-BioNTech là một trong số các ứng cử viên vaccine tiềm năng nhất.
Đang được nhiều nước trên thế giới xem xét để thông qua.
Và để trấn an những lo ngại xung quanh rủi ro khi tiêm vaccine này.
Giám đốc điều hành của Pfizer kêu gọi mọi người nên tin tưởng là vaccine của họ an toàn và hiệu quả.
Vấn đề của loại vaccine này là phải bảo quản ở nhiệt độ cực thấp, âm 70 độ C.
Do đó chỉ có thể chữ trong bệnh viện hoặc tại các trung tâm y tế.
Tuy nhiên, Pfizer đánh giá việc đó không phải là quá khó khăn.
Kể cả đối với những nước có cơ sở hạ tầng ở mức cơ bản.
chuyển sang các thông tin khác
Chuyển sang các thông tin khác.
Báo cáo mới nhất của Hội nghị Liên Hợp Quốc về Thương mại và Phát triển dự báo giá trị thương mại hàng hóa toàn cầu.
Sẽ giảm 5,6% vào năm 2020 so với năm ngoái.
Đây sẽ là năm giá trị thương mại hàng hóa toàn cầu giảm lớn nhất kể từ năm 2009.
Sự suy giảm này là do sự sụt giảm đáng kể trong hoạt động vận tải và du lịch.
Tuy nhiên, dự báo giá trị thương mại toàn cầu giảm 5,6% vẫn cho thấy sự lạc quan hơn đáng kể.
So với chỉ cách đây vài tuần trước khi các dự báo của Liên Hợp Quốc ước tính mức giảm 9%.
Tỷ lệ đói nghèo tại Anh sau dịch COVID-19 dự kiến sẽ tăng gấp đôi so với ước tính.
Trong đó sẽ có khoảng 2 triệu hộ gia đình, 1 triệu trẻ em phải vật lộn để kiếm ăn.
Giữ ấm hay giữ vệ sinh khi kinh tế suy thoái nghiêm trọng.
Tình trạng đói nghèo nghiêm trọng nhất xảy ra ở các khu vực Đông Bắc và Tây Bắc vùng England.
Và một số khu vực của thủ đô London.
Ước tính trên 1% số hộ gia đình ở vùng England thuộc diện đặc biệt đói nghèo.
Tình trạng đói nghèo được xác định là không có khả năng đảm bảo từ hai trở lên.
Trong số các yếu tố như chỗ ở, thức ăn, sửa ấm, chiếu sáng, quần áo phù hợp với thời tiết.
Đồ dùng vệ sinh cơ bản hoặc thu nhập hàng tuần sau khi trừ đi chi phí nhà ở từ 70 bảng cho một người lớn.
Hoặc 145 bảng đối với cặp vợ chồng có hai con trở xuống.
Những người độc thân có nhiều khả năng rơi vào cảnh tung thiếu nhất, nhất là nhóm những bà mẹ đơn thân.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.